Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của không khí lạnh tầng thấp kết hợp với trường phân kỳ gió trên cao, đêm qua, Bắc Bộ tiếp tục duy trì trạng thái ít mây, nền nhiệt.
Thấp, trời rét với nhiệt độ phổ biến chỉ khoảng 16 cho đến 17 độ, vùng núi thấp hơn chỉ khoảng 13 cho đến 14 độ.
Tuy nhiên trong ngày và đêm nay, khối khí lạnh sẽ bước vào giai đoạn suy yếu.
Nhiệt độ trưa chiều vì thế sẽ tăng lên mức là 25 26 độ, cùng với đó là trạng thái tạnh giáo và có nắng, thời tiết ấm áp.
Về tối và đêm trời sẽ không còn rét sâu giống như đêm qua nữa.
Tuy nhiên, hiện tượng sương mù sẽ quay trở lại trong khoảng thời gian từ đêm trở về sáng.
Vì thế, nếu lưu thông trong thời điểm này thì các phương tiện cần hết sức lưu ý.
Không khí lạnh yếu đi, mưa miền Trung sẽ giảm về lượng và thu hẹp về diện.
Trời vẫn còn rét tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh, với nhiệt độ thấp nhất ban đêm chỉ khoảng là 15 cho đến 18 độ.
Ban ngày trời tạnh giáo có nắng, nhiệt độ vì thế sẽ tăng lên ngưỡng là 24 cho đến 25 độ.
Trong ngày hôm nay, những cơn mưa chỉ còn xuất hiện tập trung tại các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho tới Quảng Ngãi.
Với lượng cũng không quá nhiều, hầu hết phổ biến ở ngưỡng là 7 cho đến 10 mm.
Trong khi đó, đối với các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào cho tới Bình Thuận, chịu ảnh hưởng yếu của không khí lạnh.
Nên hôm nay trời cũng chuyển nhiều mây hơn, ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ trưa chiều nay giảm nhẹ, phổ biến trong khoảng là 27 cho đến 30 độ.
Tại các tỉnh thành thuộc Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ, trong ngày và đêm nay mưa rông tiếp tục xuất hiện với mức giải rác.
Tại phía Nam Tây Nguyên và phía Đông Nam Bộ.
Tuy nhiên, dù là những cơn mưa vàng giúp giải cơn khát hạn trên khu vực, nhưng mưa rông trái mùa thường tiềm ẩn nguy cơ.
Về các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm nên người dân cần hết sức cảnh giác.
Do trời nhiều mây và có mưa nên nền nhiệt trong ngày hôm nay tại các tỉnh thành Nam Bộ cũng không quá cao.
Giao động trong khoảng là 30 cho đến 33 độ. Trong khi đó, đối với khu vực vùng Tây Nguyên cũng chỉ từ 27 cho đến 30 độ.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh, trong ngày và đêm nay, khu vực biển Trung và Nam Bộ.
Đều có gió đông bắc mạnh lên mức cấp 5, có lúc cấp 6 khiến biển động nhẹ.
Ngoài khơi ở khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động, vì thế bà con ngư dân cần lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.